Khi chúng ta đã đi được 3 phần tư chặng đường của năm 2017, hệ thống chính trị đã chỉ đạo tháo gỡ được nhiều khó khăn cho người dân và doanh nghiệp.
Trong đó, lũy kế đến nay đã cắt giảm trên 5.000 thủ tục hành chính.
Điều đáng mừng là kinh tế vĩ mô tiếp tục ổn định, lạm phát ở mức thấp, các cân đối lớn của nền kinh tế đều ở mức ổn định.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã nhận định như vậy ngay khi mở đầu phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 9 vào sáng nay tại Hà Nội.
Phát biểu khai mạc phiên họp, Thủ tướng đã đánh giá cao công tác dự báo, cảnh báo phòng chống thiên tai hoạt động hiệu quả, đặc biệt là công tác phòng chống cơn bão số 10 trong tháng 9.
Đây là cơn bão lớn nhất nhưng thiệt hại ít nhất về cả người và của.
Thủ tướng cho rằng đây là kinh nghiệm cần phát huy khi đất nước ở trong vùng thiên tai.
Về tình hình kinh tế xã hội, nếu như tăng trưởng quý 1 đạt 5,15% kế hoạch, quý 2 lên 6,28% thì quý 3 đã tăng trưởng đột biến.
Tăng trưởng đó nằm ở các khu vực sản xuất.
Dịch vụ, nông nghiệp chế biến chế tạo và đạt được bảy bốn.
Nếu không có thiên tai lớn xảy ra, nếu không chủ quan trong chỉ đạo điều hành, thì với tốc độ tăng trưởng này sẽ đạt được mục tiêu đề ra trong tăng trưởng.
Năm nay có thể là năm đầu tiên sau nhiều năm chúng ta hoàn thành toàn diện vượt mức tất cả 13 chỉ tiêu mà Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Quốc hội đã giao cho Chính phủ điều hành.
trong đó có năm chỉ tiêu vượt và tám chỉ tiêu đạt

Có nhiều chỉ tiêu chất lượng quan trọng mà lấy từ động lực phát triển, sản xuất, dịch vụ chứ không phải là tăng trưởng từ tín dụng hoặc là khai quật.
Không chỉ về kinh tế mà nước ta còn đạt được nhiều kết quả quan trọng trên các lĩnh vực văn hóa, xã hội, quốc phòng an ninh, đối ngoại, an sinh xã hội.
Tuy vậy, Thủ tướng lưu ý để hoàn thành tốt nhiệm vụ năm 2017 thì tuyệt đối không được chủ quan.